Sau một tuần làm việc nghiêm túc, tích cực và hiệu quả, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao liên quan đã kết thúc tốt đẹp với nhiều kết quả.
Nhờ sự đồng thuận nhất trí cao của các nước ASEAN.
Gắn kết và chủ động thích ứng, vượt qua rào cản không gian, thời gian lẫn hình thức tương tác.
Chúng ta đã có những ngày làm việc rất hiệu quả.
Lãnh đạo các nước ASEAN đã trao đổi, thống nhất nhiều biện pháp quyết liệt, thiết thực.
Đẩy mạnh hợp tác ứng phó và vượt qua các thách thức mà ASEAN phải đối mặt.
trong đó có dịch bệnh COVID-19, giữ vững đà hợp tác và đưa ra những định hướng lớn.
Cho cộng đồng ASEAN phát triển ngày càng vững mạnh.
Thực sự trở thành hạt nhân của khu vực với người dân luôn ở vị trí trung tâm.
Cũng tại hội nghị lần này, chúng ta đã nhất trí về nhiều nội dung quan trọng.
Tạo động lực mới cho quan hệ giữa ASEAN với các đối tác.
Khẳng định cam kết mạnh mẽ với hợp tác đa phương cũng như liên kết và tự do hóa kinh tế.
Chia sẻ quan điểm về các vấn đề của khu vực và quốc tế đang nổi lên.
Chúng ta nhất trí rằng vai trò trung tâm của ASEAN cần được duy trì và tiếp tục phát huy.
Thúc đẩy đối thoại, hợp tác, ngăn ngừa xung đột, xây dựng lòng tin.
Kiến tạo cấu trúc khu vực rộng mở, minh bạch, bao trùm và dựa trên luật lệ.
Cùng nhau kiên cường vượt qua các trở ngại.
Sau 8 năm làm việc, đến nay đã chính thức kết thúc hoàn toàn đàm phán hiệp định RCEP.
Để có thể ký kết hiệp định.
Hiệp định RCEP sẽ tạo nên khuôn khổ ràng buộc pháp lý trong khu vực.
Về chính sách thương mại, đầu tư, sở hữu trí tuệ, thương mại điện tử.
Giải quyết tranh chấp, góp phần ràng buộc các nước tuân thủ các nguyên tắc trong thương mại quốc tế.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố chung Hội nghị cấp cao RCEP lần thứ tư.
Sau hơn 5 thập kỷ hình thành và phát triển.
ASEAN tiếp tục khẳng định sức mạnh của tình đoàn kết, năng lực tự cường.
Và khả năng thích ứng linh hoạt với các thách thức.
Với những hành trang phong phú của năm 2020 và của các năm trước đây.
ASEAN có thể tự tin vững bước vào thập niên thứ sáu.
Một chặng đường dài không ít thách thức nhưng cũng đầy hứa hẹn đang dần mở ra.